Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 nóng nhất trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, ngay trong sáng nay, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Lê Hòa Bình nhấn mạnh về việc mở cửa thành phố.
Không phải ngay sau 30 tháng 9, thành phố sẽ mở cửa ồ ạt tất cả các hoạt động.
Mà mở cửa từng bước và có lộ trình.
Vậy cụ thể lộ trình mở cửa của thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tiếp theo sẽ như thế nào?
Kính mời quý vị cùng theo dõi.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo công bố chỉ thị mới.
Sáng ngày 30 tháng 9, thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo công bố chỉ thị của Ubnd thành phố.
Về việc tiếp tục kiểm soát, điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước phục hồi, phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thành phố.
Họp báo có ông Lê Hải Bình, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm.
Ông Phan Nguyễn Như Khuê, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy thành phố.
Ông Phạm Đức Hải, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm.
Tại cuộc họp, ông Lê Hòa Bình, Phó Chủ tịch UBND tp Hcm đã công bố chỉ thị.
Theo đó, từ sau ngày 30 tháng 9, thành phố tiếp tục kiểm soát.
Điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Và từng bước nới lỏng giãn cách xã hội theo lộ trình tương ứng với diễn biến dịch bệnh.
Không phải ngay sau ngày 30 tháng 9, thành phố sẽ mở cửa ồ ạt tất cả các hoạt động.
Mà mở cửa từng bước và có lộ trình, đưa sinh hoạt.
Người dân từng bước trở về trạng thái bình thường mới, nhưng không phải mọi người đồng loạt ra đường, ông Bình nói.
Phục hồi hoạt động chữa trị các bệnh khác ngoài covid mười chín.
Thành phố cũng tiếp tục nâng cao năng lực điều trị của hệ thống các bệnh viện.
Gồm cả các bệnh viện tư nhân, chủ động ứng phó với các tình huống diễn biến của dịch bệnh.
Nghiên cứu thành lập khoa covid mười chín tại các bệnh viện chuyên khoa nhiễm và bệnh viện đa khoa.
Theo ông Lê Hòa Bình, đây là lúc phục hồi lại các hoạt động để chữa trị cho người dân mắc bệnh khác.
Thành phố sẽ sử dụng các ứng dụng do Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Ban chỉ đạo về phòng chống dịch COVID-19 thành phố để triển khai cung cấp các thông tin dịch tễ cho người dân.
Quản lý sản xuất, kinh doanh và hoạt động giao thông vận tải.
Thành phố yêu cầu tất cả các cơ quan đơn vị nhà nước, các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ.
Được phép hoạt động trên địa bàn thành phố phải đăng ký mã QR tại địa chỉ antoan-covid.tphcm.gov.vn.
Đến ngày 15 tháng 10, các cơ sở này quét mã QR của toàn bộ người đến liên hệ công tác, giao dịch.
Và sử dụng ứng dụng của thành phố hoặc ứng dụng pc covid để kiểm soát và tổ chức hoạt động.
Đồng thời, thành phố triển khai gói hỗ trợ đợt 3 cho người có hoàn cảnh thật sự khó khăn hiện đang có mặt.
Tại thành phố, đảm bảo nguyên tắc đúng, đủ đối tượng, không bỏ sót, không trùng lắp.
Ban hành chính sách và kêu gọi nguồn lực xã hội hỗ trợ cho người già neo đơn.
Và các trẻ mồ côi do dịch covid mười chín.
Người dân ở lại với thành phố nhận gói hỗ trợ và tiếp tục tham gia sản xuất để cùng thành phố xây dựng và phát triển.
Ông Lê Hòa Bình cho biết, thành phố cũng triển khai các giải pháp phù hợp hỗ trợ, tạo điều kiện bồi dưỡng.
Củng cố lực lượng lao động trở lại sản xuất, kinh doanh, không để thiếu hụt lao động.
Gần như 100% công nhân khu chế xuất, khu công nghiệp đã được ưu tiên tiêm vaccine và đến nay đã tiêm được hai mũi.
Nếu các hoạt động trở lại thì người dân sẽ được tiếp cận việc làm.
Quét mã QR hoặc giấy tờ chứng minh để lưu thông, xe cá nhân chỉ đi trong thành phố.
Thành phố cũng yêu cầu người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác khi tham gia lưu thông.
Sử dụng mã QR của ứng dụng VNeID và ứng dụng y tế HCM có thể hiện lịch sử tiêm vaccine.
Đến khi ứng dụng pc covid chính thức đưa vào hoạt động.
Trường hợp không có mã qr, xuất trình giấy tờ chứng minh là f.
Đã khỏi bệnh dưới 180 ngày hoặc đã tiêm chủng ít nhất một mũi đối với loại vaccine tiêm hai mũi.
Và ít nhất mười bốn ngày sau tiêm khi được cơ quan chức năng yêu cầu.
Sau ngày 30 tháng 9 sẽ không cấp giấy đi đường và dùng công nghệ thông tin để giảm phiền hà cho người dân.
Nhưng phải đảm bảo an toàn, ông Lê Hòa Bình nói.
Thành phố cũng yêu cầu người dân không tự ý đi lại giữa các tỉnh, thành phố khác.
Và không ra khỏi địa bàn tp hcm. Khi thực sự cần thiết sẽ có hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố yêu cầu các đơn vị đảm bảo hoạt động lưu thông hàng hóa giữa tp hcm với các địa phương được thuận lợi.
Phương tiện giao thông cá nhân chỉ được phép lưu thông trong phạm vi thành phố.
Shipper thực hiện theo hướng dẫn của Sở Công Thương.
Hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh, đường bộ, đường thủy, đường sắt, hàng không.
Theo lộ trình phù hợp với kế hoạch của Bộ Giao thông Vận tải và quy định của Bộ Y tế.
Hiện nay, Bộ Giao thông Vận tải đã có kế hoạch mở lại các hoạt động vận tải, đường bay.
Các hoạt động nếu được sự cho phép của nơi đi và nơi đến vẫn có thể thực hiện được, ông Lê Hòa Bình nói.
Việc lưu thông liên tỉnh của các đối tượng ưu tiên, công vụ, công nhân, chuyên gia, người đi khám chữa bệnh.
Tổ chức vận chuyển người lao động về thành phố và các trường hợp cấp thiết theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố cũng tăng cường kiểm soát lưu thông tại các chốt cửa ngõ giáp danh với các tỉnh.
Tiếp tục kiểm tra phương tiện, người tham gia lưu thông bằng mã QR và các công cụ nhận diện của từng ngành.
Lĩnh vực. Thành phố vẫn tổ chức các chốt kiểm soát lưu động trong nội thành.
Không để xảy ra tình trạng tập trung đông người và tránh ủn tắc giao thông tại các chốt kiểm soát.
Sau ngày 30 tháng 9, không còn các chốt chặn nhưng vẫn tổ chức các chốt lưu động và tăng cường tuần tra kiểm soát.
Phó Chủ tịch UBND tp hcm nói.
Sau đây là danh sách các hoạt động được phép từ ngày 1 tháng 10.
Đơn vị nhà nước được hoạt động trở lại, thủ trưởng các cơ quan đơn vị quyết định số lượng lao động.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Các cơ quan lãnh sự, tổ chức quốc tế chủ động quyết định phương án làm việc phù hợp với quy định phòng chống dịch.
Các cơ sở khám chữa bệnh công lập và tư nhân, cơ sở dịch vụ y tế, cơ sở kinh doanh dược.
Mỹ phẩm, vật tư, trang thiết bị y tế.
Một số hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ.
Một số hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Hoạt động giáo dục và đào tạo tiếp tục dạy học gián tiếp.
Các hình thức đào tạo cho người đã được tiêm đủ vaccine có thể dạy học trực tiếp.
Hoạt động của các cơ sở tôn giáo tín ngưỡng, thờ tự tập trung tối đa 10 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 70 người.
Hoạt động trong nhà, hội họp, tập huấn, hội thảo, tập trung tối đa 10 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 70 người.
Hoạt động ngoài trời tập trung tối đa 15 người.
Trường hợp người tham gia đã được tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 được tập trung tối đa 100 người. Tiếp tục tạm dừng.
Các sự kiện văn hóa nghệ thuật, tôn giáo tín ngưỡng, meeting, lễ phát động, trừ các trường hợp được cơ quan có thẩm quyền cho phép hoạt động.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ, quán bar, spa, massage, dịch vụ làm đẹp, dịch vụ ăn uống tại chỗ, dạp chiếu phim, vũ trường, karaoke, trò chơi điện tử.
Hoạt động bán hàng rong, vé số dạo.
Hoạt động của cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ khác trừ các trường hợp được cho phép hoạt động.
Cũng theo chỉ thị của UBND tp Hcm, người dân thành phố không tự ý đi lại giữa các tỉnh, thành phố khác, trừ trường hợp cấp thiết thì thực hiện theo quy định của Sở Giao thông Vận tải thành phố.
Đáng chú ý, người dân không tự ý đi lại giữa các tỉnh thành phố khác, trừ trường hợp cần thiết phải đi lại liên tỉnh thì thực hiện theo quy định của Sở Giao thông Vận tải.
Người dân không được tự ý đi xe cá nhân ra khỏi địa bàn thành phố.
Chúng ta ở lại thành phố tiếp tục tham gia hoạt động sản xuất, nhận gói an sinh, tiêm vaccine.
Nếu có nhu cầu về quê thì có tổ chức, được sự chấp thuận của Sở Giao thông Vận tải thành phố, còn người dân đi xe cá nhân thì sẽ không thể qua các chốt kiểm soát.
Ông Lê Hòa Bình khẳng định và cho biết, các khu chế xuất, doanh nghiệp đang thiếu công nhân lao động và mong công nhân quay trở lại sản xuất.
Phó Chủ tịch UBND tp cho biết, vừa qua một số công trình đã hoạt động trở lại.
Cơ hội việc làm cho người dân ở lại thành phố để phát triển cuộc sống, tự mình chăm lo cho bản thân là rất lớn.
Tp hcm cũng đã có văn bản gửi cho các tỉnh thành có quy trình phối hợp đón công nhân trở lại thành phố.
Ông Bình nói thêm.
Bên cạnh đó, người nước ngoài khi nhập cảnh vào tp hcm phải khai báo y tế tại cửa khẩu và sử dụng mã QR hoặc giấy tờ thay thế cho các hoạt động tại thành phố.
Tp hcm cũng yêu cầu người dân luôn nêu cao tinh thần cảnh giác, chủ động linh hoạt.
Và động viên người thân cùng gia đình biết tự bảo vệ mình, chăm sóc sức khỏe và sống an toàn.
Trong khả năng điều kiện cho phép, luôn đồng hành chung tay, góp sức cùng với các cấp, các ngành, các địa phương chăm lo cho các hoàn cảnh gặp khó khăn.
Hy vọng những tin tức về giao thông này sẽ giúp quý vị yên tâm và chắc chắn mang theo đủ giấy tờ khi đi ra ngoài sau 30 tháng 9.
Những tin tức mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và.